Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử 7 bị cáo gây thất thoát gần 79 tỷ đồng.
Tại công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên sổ số kiến thiết và dịch vụ tổng hợp Đồng Nai.
Đây được xem là vụ án thất thoát tài sản nhà nước lớn nhất được cơ quan điều tra.
Truy tố của Trung ương làm rõ tại Đồng Nai trong những năm gần đây.
Cụ thể, 7 bị cáo bị đưa ra xét xử về các tội tham ô tài sản, lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ, thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Gồm Nguyễn Văn Minh, nguyên Chủ tịch Hội đồng thành viên kiêm Tổng Giám đốc Công ty Xổ số Đồng Nai.
Nguyễn Thị Thùy Oanh, nguyên kế toán trưởng công ty xổ số Đồng Nai, Đào Ngọc Hoàng.
Nguyên trưởng phòng chính sách lao động, Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Đồng Nai.
Khương Thái Học, nguyên Phó trưởng phòng Chính sách Lao động Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Đồng Nai.
Cao Thị Cúc, nguyên Phó trưởng phòng nghiệp vụ 2, Chi cục Tài chính Doanh nghiệp, Sở Tài chính Đồng Nai.
Lâm Duy Tín, nguyên Phó Giám đốc Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Đồng Nai.
Và Trần Thị Dung, nguyên Chủ tịch Hội đồng thành viên Công ty Xổ số Đồng Nai.
Phiên tòa dự kiến sẽ diễn ra trong 5 ngày.